Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Đặng Anh Tuấn.
Nguyên Chánh Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ trong vụ án đánh bạc nghìn tỷ qua mạng internet.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên tòa vì lý do vắng mặt ông Trương Minh Tuấn.
Cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Theo quyết định đưa vụ án ra xét xử, ông Trương Minh Tuấn, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bị triệu tập với tư cách người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Tuy nhiên, ông Trương Minh Tuấn có đơn xin xử vắng mặt.
Các luật sư bào chữa cho bị cáo Đặng Anh Tuấn cho rằng hồ sơ vụ án đã có lời khai của ông Trương Minh Tuấn.
Nên phiên xử không nhất thiết phải có mặt cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tuy nhiên, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ đề nghị hội đồng xét xử cho hoãn phiên xử.
Để triệu tập ông Trương Minh Tuấn do lời khai tại tòa là rất quan trọng.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên xét xử.